Chiều qua ngày 22 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh đã bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Đình Quốc, Giám đốc và Nguyễn Quang Trung, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần xuất nhập khẩu SCI, xã Sơn Diệm, Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua điều tra, lợi dụng chính sách khuyến khích xuất khẩu hàng hóa trong nước sang Lào được hoàn thuế giá trị gia tăng, Trung đã thành lập công ty cổ phần xuất nhập khẩu SCI và ký hợp đồng khống với một công ty ở tỉnh Boli Khamsay và chuyển tiền sang cho công ty này, rồi công ty này lại chuyển tiền về cho công ty của Trung.
Chỉ sau 8 tháng thành lập, từ tháng 9 năm 2014 đến tháng 6 năm 2015, Trung và đồng bọn đã hợp thức hóa hàng hóa xuất khẩu có giá trị hơn 150 tỷ đồng, trục lợi số tiền hoàn thuế trên 8,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, Trung và đồng bọn đã mua 55 hóa đơn đầu vào phù hợp với 36 tờ khai xuất nhập khẩu với trị giá khoảng hơn 61 tỷ đồng nhưng chưa kịp làm thủ tục hoàn thuế thì bị cơ quan điều tra phát hiện và thu giữ.